Động lực cho nền kinh tế, khối doanh nghiệp vẫn gặp nhiều rào cản cần tiếp tục tháo gỡ.
Nhiều doanh nghiệp vẫn lo lắng khi môi trường kinh doanh vẫn còn những hạt sạn như vấn đề tiếp cận.
Nguồn vốn, chi phí ngầm, rào cản thủ tục hành chính và nhiều vấn đề khác.
Chính phủ khẳng định sự đồng hành của chính phủ, của các cơ quan quản lý nhà nước với doanh nghiệp.
Đây là điểm hết sức quan trọng mà chúng tôi thấy rằng là doanh nghiệp tự tin và có niềm tin hơn.
Trong cái tập trung sản xuất kinh doanh.
Thứ hai nữa là Chính phủ tiếp tục khẳng định cái việc xây dựng một chính phủ kiến tạo và liêm chính.
Và đồng thời với chính phủ liêm chính thì cũng kêu gọi doanh nghiệp cũng là các doanh nghiệp liêm chính.
Và như thế thì chúng ta hoàn toàn có cái hy vọng trong dài hạn chúng ta sẽ có một nền kinh tế liêm chính.
Một cái năng lực cạnh tranh chung của cả quốc gia sẽ tăng trưởng tốt hơn trong giai đoạn tới.
Các kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp đã nhanh chóng được thể chế hóa.
Tại nghị quyết số 35 của Chính phủ về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm 2030.
Đã thể hiện quyết tâm chính trị rất cao của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc tạo lập môi trường kinh doanh thuận lợi để tạo tiền đề thúc đẩy cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Lớn mạnh, phát triển bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này.
Của Truyền hình Nhân dân. Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm, đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.